Tại Quảng Nam đã có nhiều hội thảo khoa học được tổ chức nhằm tìm ra giải pháp chống xói lở cho bờ biển Cửa Đại ở thành phố Hội An.
Trong khi các cơ quan chức năng vẫn đang loay hoay tìm giải pháp khắc phục.
Thì từ sau cơn bão số 4 đến nay, sóng biển tiếp tục gây sạt lở bờ biển Cửa Đại, khiến người dân và chính quyền địa phương lo lắng.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đã có nhiều nỗ lực trong việc huy động nguồn lực như kè đá.
Rồi dùng bao cát để chắn sóng tạm thời, nhưng vẫn không ngăn chặn được tình hình sạt lở tại bờ biển Cửa Đại.
Năm nay, dù chưa có mưa to, bão lớn, nhưng từ sau cơn bão số 4 đến nay.
đã có thêm hơn 600 mét bờ biển đoạn giáp ranh giữa phường Cửa Đại và Cẩm An bị sạt lở. Tôi là bị sập cái quán. Cửa Đại đây là hồi nó là rất là đẹp, buôn bán là thuận lợi. Trừ biển Cửa Đại này đã sạt lở rồi là trừ bốn không không được bao nhiêu khách. Mang muốn rằng là chính quyền nhà nước đã.
Những năm gần đây, bờ biển Cửa Đại bị sạt lở không chỉ ảnh hưởng lớn đến việc buôn bán.
Kinh doanh và sinh hoạt của người dân địa phương mà đã để lại bao nỗi luyến tiếc đối với du khách trong và ngoài nước.
Tôi nghĩ thật đáng buồn bởi vì biển của chúng ta đang bị xâm chiếm không chỉ bởi môi trường mà còn bị tác động bởi con người.
nhiều khách hàng thổ lộ rằng bởi vì biển của chúng ta đang bị xâm chiếm không chỉ bởi môi trường mà còn bị tác động bởi con người
Lội và có thể làm mọi việc tại thời điểm này.
Họ mong muốn thế giới sẽ có những hành động kịp thời để biển sẽ là nơi du lịch tốt nhất và trở lại vẻ đẹp như trước đây.
Tình trạng sạt lở tại bờ biển Cửa Đại diễn ra càng ngày càng nghiêm trọng.
Vài năm trở lại đây, cứ mỗi khi bắt đầu vào mùa mưa, sóng biển lại đánh sâu vào bờ gây sạt lở.
Để ngăn chặn tình trạng sạt lở, chính quyền địa phương đã đầu tư ngân sách và vận động các doanh nghiệp bỏ tiền ra hàng chục tỷ đồng.
Để xây dựng bờ kè mềm, bờ kè cứng, nhưng chỉ mang tính tạm thời.
Khi kè giữ được đoạn này thì đoạn khác bị sạt lở. Nếu mà bữa này tiếp tục bị xâm thực mà không hoàn thiện, không khắc phục được thì nó ảnh hưởng lớn đến cái đời sống phát triển kinh tế tại phương. Cái đoạn mà chúng ta đã được kè thì cơ bản là chúng ta là giữ được cái đất. Nhưng hiện giờ là cái đoạn từ nhà Hòn Hương Sang đi lên thì là cái đoạn này.
Tình trạng sạt lở không chỉ làm mất vẻ đẹp của bãi biển Cửa Đại, đe dọa các công trình giao thông, du lịch ven biển.
Mà còn ảnh hưởng rất lớn đến việc phát triển kinh tế du lịch và cuộc sống của người dân ở địa phương.
Do vậy, các cơ quan chức năng ở Trung ương và tỉnh Quảng Nam cần sớm có những đánh giá một cách tổng quan các nhân tố tác động đến tình trạng xói lở.
Từ đó tìm giải pháp căn cơ lâu dài để bảo vệ, tái tạo bãi biển Cửa Đại.